Điều đáng nói, các đầu mối mua hàng của công ty này đều biết rõ đó là thịt heo, nhưng họ vẫn đồng ý lấy hàng. Hiện cơ quan chức năng đã lấy mẫu kiểm nghiệm để xử lý hành vi vi phạm của công ty này.